Sáng nay đã diễn ra lễ thành lập Trung tâm Huyết học và Truyền máu Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Các lĩnh vực thuộc chuyên khoa huyết học truyền máu luôn có vai trò rất quan trọng trong điều trị, đưa ra hướng điều trị cũng như trong công tác nghiên cứu và đào tạo.
Hiện nay, chỉ tính riêng cho công tác điều trị, trung bình mỗi ngày Trung tâm Huyết học và Truyền máu Bạch Mai cung cấp 400 đơn vị máu cho bệnh viện.
Với chức năng cung cấp xét nghiệm huyết học, cung cấp số lượng máu chế phẩm lớn an toàn, khám khoảng 100.000 đơn vị máu một năm và điều trị bệnh máu, xử lý rối loạn huyết học.
Trung tâm là một trong số ít các trung tâm huyết học thực hiện các kỹ thuật mới về đông, cầm máu, kỹ thuật di chuyển huyết dịch, di chuyển phân tử, xét nghiệm tế bào gốc tự động hoàn toàn, ghép tế bào gốc.
Bên cạnh đó, trung tâm còn tham gia công tác hỗ trợ tuyến dưới, thực hiện nhiệm vụ đào tạo và chỉ đạo tuyến.
Việc thành lập Trung tâm Truyền máu huyết học Bệnh viện Bạch Mai sẽ góp phần quan trọng trong việc góp phần xây dựng thành tựu chung của bệnh viện nói riêng và nâng cao chất lượng y tế nói chung.